Tình trạng buông lỏng quản lý trong công tác phòng chống thiên tai mùa mưa bão.
Đặc biệt là công tác hộ đê tại một số điếm canh đê trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được phóng viên truyền hình nhân dân phản ánh.
Tuy nhiên, cũng theo khảo sát của phóng viên thì trên cùng một trục đê Hữu Hồng.
Không phải điếm canh đê nào cũng ở trong tình trạng bỏ hoang, không người làm việc.
Mời quý vị tiếp tục đến với những phản ánh trong phóng sự sau đây.
Chúng tôi vào điếm canh đê số 34 thuộc địa bàn xã Vạn Phúc, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tại đây, có một điếm viên trạc 70 tuổi đang trực công tác phòng chống lụt bão của địa phương.
Tuần tra thường xuyên tức là hàng ngày trực có hai người, hai ngày, bốn người, hai ca. Những người đang làm việc như ông được trang bị những cái thiết bị gì? Cái ở đê điều này chả có cái gì, chỉ có những cái dụng cụ chống đê điều thôi. Dụng cụ chống đê điều là cái gì ạ? Tức là phòng chống đê đê này này.
Công việc này nghe thì chẳng có gì vất vả, nhưng có lẽ sẽ khó cho ông Hà.
Khi thiết bị hỗ trợ cho công việc chỉ là mấy cây tre và hệ thống bảng biểu.
Thời điểm này đang trong mùa mưa bão, nhưng nhiều điếm canh đê không được trang bị.
Tập kết các vật tư vật liệu chống lũ thậm chí là không có.
Chỉ bằng những vật dụng hết sức thô sơ.
Tuy nhiên việc.
Tuần tra kiểm soát của các điếm viên là vô cùng quan trọng.
Bởi chỉ một ổ mối, chỉ một vết nứt trên mặt đê cũng dễ dàng để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Có thể nói, bên cạnh thực trạng các điếm canh đê bị xuống cấp, bỏ hoang.
Thì việc tập kết vật tư vật liệu về các điếm canh đê chưa được quan tâm.
Điều này cho thấy sự chủ quan lơ là của một số địa phương trong công tác phòng chống lụt bão.
Tuy nhiên, không phải tất cả đều như vậy.
Ghi nhận của chúng tôi tại điếm canh đê số 23.
Thuộc phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vẫn là thiếu thốn trang thiết bị vật tư, nhưng khác biệt ở đây chính là yếu tố con người.
Vẫn chỉ với cây xẻng, gậy tre.
Nhưng việc thường xuyên tuần tra, kiểm tra sẽ hạn chế được nhiều rủi ro.
Nếu như có lũ lớn bất ngờ xuất hiện.
Bắt đầu là từ ngày mùng 1 tháng 6, chúng tôi tổ chức tuần tra canh gác trên hai điếm.
Từ điếm 23 đến điếm 24 và giáp ranh của hai phường Lĩnh Nam và phường Trần Phú.
Phường Yên Sở và tổ chức lực lượng mỗi điếm là có lực lượng theo phân cấp.
Nếu mà khi báo động thì chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng.
Mà không thường xuyên thì chúng ta sẽ báo cáo là ngày 2 và đêm.
Là hai lực lượng trực là vậy.
Chúng tôi phải có trách nhiệm, tức là đi tuần tra.
Thí dụ như là ngày mà không có nước.
Thì ngày hai người thì cũng phải có một người ở điếm và một người phải đi quan sát bờ đê phía trong và phía ngoài.
Để kiểm tra xem có các tổ mối hoặc.
Những cái hố mà bị sạt lở trước đây không.
Công việc chúng tôi rất đơn giản nhưng lại là rất quan trọng.
Thì cũng nhiều người bảo là chúng tôi là lên đây chỉ ngồi chơi.
Nhưng thực tế là không phải.
Bởi vì các vị có biết rằng chúng tôi cũng còn phải đi kiểm tra.
Khi đã có phát hiện được thì chúng tôi phải báo cáo với lại các cấp lãnh đạo.
Để mà có các cái phương án để mà khi mà phòng chống sạt lở.
Để bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão.
Các sở ngành, nhất là các địa phương có đê.
Kiểm tra, rà soát, bổ sung vật tư, phương tiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó cần tập trung vào các điếm canh đê.
Bên cạnh đó, thường xuyên đôn đốc, nhắc nhở, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Của đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống lụt bão tại địa phương.